Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 đã phối hợp với ngành chức năng của huyện đảo Cô Tô, tỉnh Quảng Ninh.
Vừa tổ chức tuyên truyền phòng chống ma túy cho người dân trên đảo.
Hoạt động này nhằm nâng cao hiểu biết của người dân về tác hại của các loại ma túy.
Đồng thời nêu cao tinh thần tố giác về tội phạm ma túy và tránh xa hiểm họa ma túy.
Những loại ma túy mới xuất hiện, cách phòng tránh hay những đầu mối tiếp nhận thông tin về tội phạm ma túy.
Là những nội dung mà cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát biển thông tin đến cho người dân. Qua cái buổi tuyên truyền này, thứ nhất là về cái ma túy thì là chúng tôi cũng đã nắm bắt được một số cái ma túy tổng hợp.
Là nguy hiểm cho đến đời sống của nhân dân, rất là cái lớp trẻ. Cái này thì nó rất là dễ thâm nhập, nên là qua cái này chúng tôi cũng đã biết được về để hướng dẫn cho con cháu và nhân dân nắm bắt được để tránh xa cái tệ nạn ma túy. Ngoài cái việc những kiến thức chung thì có những cái ảnh minh họa để giúp cho bà con nhân dân hiểu rất rõ về những cái tác hại của ma túy.
Và những cái loại ma túy mới xuất hiện để giúp cho bà con là về tuyên truyền ngay cho những người thân trong gia đình mình.
Nhất là cái giới trẻ, nhất giới trẻ hiện nay, các cháu học sinh.
Từ những loại ma túy nhìn thì hình thức rất là bắt mắt, giới trẻ rất là thích.
Nhưng mà bà con thì có khi là chưa nhận biết được.
Thì đến cái buổi hội nghị hôm nay thì bà con đã nhận thức rất là tốt về cái ma túy mới này.
Theo đại diện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1, nội dung tuyên truyền đến người dân là những kiến thức cơ bản.
Về sự nguy hại của ma túy đối với sức khỏe, đời sống của cá nhân nói riêng và tác động tiêu cực đối với xã hội nói chung.
Cùng với hoạt động tuyên truyền, tổ công tác của lực lượng cảnh sát biển còn phát tờ rơi với nội dung.
Phòng chống ma túy cho ngư dân trên các tàu cá đang neo đậu tại âu tàu Cô Tô.
theo đại diện bộ tư lệnh vùng cảnh sát biển i nội dung tuyên truyền đến người dân nói riêng và tác động tiêu cực đối với sức khỏe đời sống của cá nhân nói riêng và tác động tiêu cực đối với xã hội nói chung
Tránh xa các hiểm họa cho ma túy.